Tỉnh Bình Dương đang tổ chức Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 11, khép lại một nhiệm kỳ phát triển kinh tế đột phá, được xem là điểm sáng của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Sau đây là những ý kiến của nhân dân Bình Dương được phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận.
Những bước đột phá trong phát triển kinh tế nhiệm kỳ qua làm thay đổi mạnh mẽ mọi mặt kinh tế xã hội, đặc biệt là đời sống của người dân Bình Dương.
Những ngày này, khi Đại hội Đảng bộ tỉnh Bình Dương đang diễn ra, người dân dành sự quan tâm với cả niềm vui.
Dương thì có thể nói là một cái tỉnh phát triển xếp vào cái hàng top đứng đầu của cả nước về mọi mặt, trong đó nhất là về vấn đề kinh tế. Nhân dân bây giờ có thể nói là rất là yên tâm, phấn khởi và tin tưởng vào cái đường lối của Đảng nói chung và nghị quyết của Tỉnh ủy Bình Dương. Để tiếp tục phát triển kinh tế theo hướng hiện đại, công nghệ cao, Đại hội Đảng bộ tỉnh Bình Dương đặt mục tiêu trở thành trung tâm công nghiệp phát triển đô thị thông minh, văn minh, hiện đại.
Và người dân tin tưởng đại hội sẽ bầu những đại biểu xứng đáng để thực hiện những mục tiêu này.
Sẽ diễn ra ở trên đất Bình Dương, sẽ bầu cử ra, chọn ra những cái đội ngũ cán bộ đủ chất lượng, đủ tâm, đủ tầm và xây dựng định hướng cho cái tỉnh Bình Dương sắp tới được nâng tầm lên và phát triển lên một cái tầm cao mới.
Chúng tôi mong rằng là chúng ta, Đảng bộ chúng ta có những cái quyết sách là tốt hơn, đáp ứng với yêu cầu hơn, là làm sao tạo ra những bước mới.
Những cái bước ngoặt mới cho.
Công tác đào tạo, bồi dưỡng thế hệ trẻ để thế hệ trẻ đáp ứng được với những yêu cầu mà đất nước và tỉnh nhà đặt ra.
Những thành tựu kinh tế nổi bật của tỉnh Bình Dương nhiệm kỳ qua mang đến sự tin tưởng cho người dân và những mục tiêu vừa có tính đột phá mà vẫn bảo đảm tính kế thừa, là cơ sở để người dân kỳ vọng vào sự vươn lên mạnh mẽ của Bình Dương trong nhiệm kỳ tới.